Còn tại An Giang, đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông vừa ra quyết định khởi tố vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới liên quan đến 4 đối tượng người phụ nữ Campuchia và bàn giao các đối tượng này cùng tang vật cho Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ. Trước đó.
Vào khoảng 9 giờ 20 phút ngày 27 tháng 3, trạm kiểm soát biên phòng Phú Hội phát hiện một xe chở 4 người chạy với tốc độ cao từ Campuchia vào Việt Nam.
Khi chạy vào địa phận xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong túi đeo của 4 đối tượng có mang theo tổng cộng 49,81 lượng vàng, hơn 986 triệu tiền Việt Nam, hơn 4.800 đô la Mỹ và 809.000 tiền Campuchia.
Bốn điện thoại di động đã qua sử dụng, tổng trị giá tài sản khoảng 3 tỷ đồng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận mang tiền qua Việt Nam để mua vàng và mang vàng trang sức cũ từ Campuchia vào Việt Nam để đổi lấy vàng mới.